Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Ban Tuyên giáo Trung ương đã long trọng tổ chức lễ đón nhận.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Ban tuyên huấn khu ủy khu 5.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, thành phố Đà Nẵng.
Dự lễ còn có đại diện các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Ban Tuyên giáo các tỉnh, thành phố trên địa bàn quân khu 5.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng và Nhà nước, đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương những thành tích.
Công lao và những đóng góp to lớn đối với sự nghiệp.
Mạng của Đảng trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ của Ban Tuyên huấn Khu ủy khu 5.
Đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, trong điều kiện vô cùng khó khăn, gian khổ, ác liệt.
Các máy móc dụng cụ còn rất thô sơ, song với niềm tin tất thắng, với tinh thần nghị lực và ý chí quyết tâm.
Giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, những người chiến sĩ trên mặt trận tư tưởng.
Văn hóa của Đảng ở chiến trường khu 5, luôn bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình chiến sự.
Tham mưu cho khu ủy khu 5 lãnh đạo chỉ đạo tốt công tác chính trị tư tưởng.
Nhiều tác phẩm báo chí văn học đã trở thành nguồn tư liệu sống động, chân thực, có sự lan tỏa.
Ảnh hưởng rộng lớn, tố cáo tội ác chiến tranh của đế quốc Mỹ đối với người dân Việt Nam.
Giáo dục truyền thống lịch sử, tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc của nhân dân.
Tạo thành niềm tin, ý chí, động lực và hành động cách mạng trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cổ vũ động viên các tầng lớp nhân dân, cán bộ chiến sĩ vượt qua mọi hiểm nguy.
Gian khổ tiến lên giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cho rằng danh hiệu cao quý Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ, cứu nước do Đảng, Nhà nước trao tặng cho Ban Tuyên huấn.
Khu ủy khu 5 chính là sự ghi nhận trân trọng của Đảng và Nhà nước đối với sự đóng góp to lớn.
Của cán bộ, chiến sĩ Ban tuyên huấn Khu ủy khu 5.
Đây cũng là nguồn động viên khích lệ những người làm công tác tuyên huấn của Đảng.
Cũng như đội ngũ những người làm công tác tuyên giáo của Đảng trong giai đoạn hiện nay.
Tự hào về thành tích và truyền thống vẻ vang của ngành, nêu cao tinh thần chủ động.
Sáng tạo, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Xứng đáng là những chiến sĩ sung kích trên mặt trận tư tưởng, chính trị, văn hóa của Đảng.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền Chủ tịch nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho đại diện Ban liên lạc, Ban tuyên huấn, Khu ủy khu 5.